Đồng chủ trì buổi họp. Các đại biểu đã báo cáo kết quả tiến độ thực hiện công việc về tổ chức chương trình, thời gian, địa điểm, nội dung tổ chức hội thảo, thành phần hội đồng thẩm định, dự kiến kinh phí, cách thức tổ chức hội thảo khoa học, đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19, cũng như chất lượng nội dung các bài tham luận hội thảo.
Ban tổ chức cũng đã thông qua nội dung triển khai cuộc họp báo trước khi diễn ra hội thảo.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị đơn vị tổ chức cần đẩy nhanh tiến độ các bài viết tham gia hội thảo khoa học, chủ động liên hệ với các nhà khoa học.
Đối với lực lượng công an nhân dân, các đơn vị cần thực hiện nghiêm trách nhiệm tham gia vào hội thảo khoa học.
Về phần tham luận cần ngắn gọn, phù hợp với thời gian quy định và nội dung đề ra.
phát biểu kết luận hội nghị thứ trưởng nguyễn văn thành đề nghị đơn vị tổ chức cần đẩy nhanh tiến độ các bài viết tham gia vào hội thảo khoa học chủ động liên hệ với các nhà khoa học
Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy Quảng Bình đối với lực lượng vũ trang nói chung và Công an tỉnh nói riêng.
Sự chủ động của Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình trong việc dự thảo các nội dung văn kiện trình đại hội, đảm bảo tiến độ thời gian, qua đó khái quát được vai trò sự lãnh đạo chỉ đạo, tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương của Đảng bộ trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời rút ra được những bài học kinh nghiệm.
Tồn tại hạn chế cần khắc phục trong nhiệm kỳ tiếp theo.
Việc xây dựng các đề án nhân sự được chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu, đúng quy định.
Đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý, trên cơ sở góp ý của các đại biểu tại buổi làm việc, Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình cần sớm bổ sung, chỉnh sửa những nội dung trong các văn kiện để hoàn thiện tập văn kiện trình Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình nhiệm kỳ.
Cần có kịch bản chi tiết các nội dung chỉ đạo, điều hành đại hội, đảm bảo tốt việc tuân thủ các quy định và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Quảng Bình để Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh diễn ra thành công, tốt đẹp.
Cũng tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, trong sáng ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc thi đấu môn bơi ứng dụng và vòng chung kết môn bóng chuyền nam, phong trào thuộc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Dự lễ có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc được tổ chức 5 năm một lần, là sự kiện thể thao lớn của lực lượng công an nhân dân. Đại hội khỏe lần thứ 8 diễn ra từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020 với 13 môn thi đấu.
Kết thúc giai đoạn 1 đã tổ chức được 4 môn thi đấu, hoàn thành thi đấu vòng loại 2 môn là bóng đá nam 7 người và bóng chuyền nam phong trào, được tổ chức ở 4 khu vực theo điều lệ giải.

Trung tướng Trần Vi Dân gửi lời cảm ơn sâu sắc, đồng thời bày tỏ mong muốn thời gian tới sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ của các chuyên gia, các nhà khoa học để tạp chí Lý luận Chính trị Công an Nhân dân ngày càng phát triển, xứng đáng với sự tin yêu, kỳ vọng của các đồng chí lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
đại hội khỏe đã tổ chức được bốn môn thi đấu hoàn thành thi đấu vòng loại hai môn là bóng chuyển nam phong trào được tổ chức ở bốn khu vực theo điều lễ giải